Hơn 3 năm nay, nhiều sinh viên tại trường Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Dành nhiều tình cảm và lòng biết ơn khi nói về ký túc xá miễn phí.
Dành cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Ở nơi đây, sinh viên được miễn toàn bộ chi phí.
Ngoài ra khi có thành tích học tập tốt còn được nhận học bổng.
Thời gian thấm thoát trôi nhanh.
Đây đã là năm thứ ba, sinh viên nghèo Phạm Thị Thế, khoa công nghệ sinh học.
Trường Đại học Nông Lâm tp Hcm vào ở tại ký túc xá Cỏ Mây.
Nhớ lại những ngày đầu vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học, gánh nặng từ gia đình thuộc diện hộ nghèo.
Mẹ lại bị bạo bệnh, tưởng chừng con đường đến trường của em đã phải dừng lại.
Đúng lúc đó, rất may mắn em tìm đến và được nhận vào ở tại ký túc xá Cỏ Mây.
Nơi đây đã trở thành mái nhà chung ấm áp của hàng trăm sinh viên như em Phạm Thị Thế.
Nếu mà lúc trước mà không được ở đây thì em còn phải nghĩ là mình phải sinh hoạt như thế nào.
Rồi lo lắng rất là nhiều thứ.
Nhưng mà vô đây rồi thì.
An tâm, à, tiền ăn có rồi, tiền học phí có rồi thì cứ việc học.
Học thật là tốt để duy trì và cũng như là sau này rèn luyện bản thân mình trong cái sách cỏ mây hơn.
Giống như là bấp bênh đã hy vọng tụi em được như vậy á.
Ký túc xá Cỏ Mây được xây dựng từ suy nghĩ và tình cảm quý mến sinh viên nghèo hiếu học của ông Phạm Văn Bên.
Chủ một doanh nghiệp kinh doanh có trụ sở tại tỉnh Đồng Tháp.
Đi vào hoạt động từ năm 2016, đến nay, ký túc xá đã tạo chỗ ở miễn phí cho hơn 400 sinh viên.
Không chỉ riêng trường Đại học Nông Lâm.
Mà còn nhiều trường khác, điều kiện để các em được vào ký túc xá là hoàn cảnh gia đình khó khăn và có thành tích học tập tốt.
Điều kiện ăn ở, sinh hoạt và học tập ở đây thì rất là tốt.
Luôn tạo mọi điều kiện, luôn giúp đỡ cho em về mặt vật chất.
Lẫn về mặt tinh thần để em có thể có những điều kiện tốt nhất để học tập cùng với bạn bè.
Cái tâm của ông á, là muốn cho sinh viên học được rèn luyện ở trong ký túc xá Cỏ Mây.
Ngoài việc học những kiến thức ở ngoài.
Các em phải được rèn luyện những cái kỹ năng để khi các em ra đời.
Các em được hội nhập nhanh với lại bên ngoài xã hội.
Và các em cũng phải là người đạo đức, tử tế và phục vụ cho đất nước.
Không kịp nhìn thấy đứa con tinh thần của mình đi vào hoạt động.
Nhưng cố doanh nhân Phạm Văn Bênh có thể tự hào rằng.
Ký túc xá Cỏ Mây luôn hoạt động tốt, đúng với mong muốn.
Và di nguyện của ông, đó là san sẻ, hỗ trợ.
Tiếp sức cho sinh viên nghèo hiếu học đến trường, mở ra tương lai tươi sáng hơn.